Chuyển sang phần tin tức quốc tế, ngày hôm qua một tên lửa phòng không S-300 của Ukraine đã rơi xuống lãnh thổ Belarus.
Thông tin được Bộ Quốc phòng Belarus xác nhận, theo đó thì tên lửa đã rơi gần thành phố Ivanovo ở vùng Brest.
Phía tây nam nước này, nơi có chung đường biên giới với Ukraine. Vụ việc không gây thương vong.
Truyền thông nhà nước Belarus đưa tin vụ việc xảy ra trong khoảng thời gian từ 10 đến 11 giờ sáng theo giờ địa phương.
Các nhà điều tra cho rằng tên lửa Ukraine có thể đã đi chệch hướng và rơi xuống Belarus hoặc có thể đã bị lực lượng phòng không Belarus phá hủy giữa không trung.
Tổng thống Belarus đã biết về vụ việc. Vụ việc xảy ra trong bối cảnh các quan chức Belarus cáo buộc Ukraine tập trung quân đội và thiết lập các vị trí bắn xuyên biên giới.
Chính phủ Belarus đã hạn chế di chuyển ở một số khu vực biên giới vào tuần trước với lý do căng thẳng với Ukraine.
Hiện phía Ukraine chưa bình luận gì về vụ việc.